Thưa quý vị và các bạn, với sự nỗ lực trong lao động sản xuất, thực hiện tốt các chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước, có tinh thần đoàn kết cộng đồng.
Đồng bào Mông ở bản Pù Ngùa đã bước đầu xóa bỏ được các tệ nạn xã hội và hoạt động truyền đạo trái phép, từng bước phát triển sản xuất, nâng cao thu nhập, cải thiện đời sống.
Để hiểu rõ hơn những đổi thay của đồng bào Mông ở bản Pù Ngùa, xã Pù Nhi, huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự Bản Ta Chử Tà Đạo.
Cuốc trên nương, con dao trên rẫy.
Trong một lần, người thân trong gia đình bị ốm, nghe có người nói theo đạo từ nay sẽ không ốm đau nữa, nên Cụa cũng nghe theo.
Lợi dụng sự cả tin của cụ, các đối tượng còn xúi giục cụ từ bỏ bàn thờ tổ tiên, hàng ngày chỉ lo tụng kinh để mong được đổi đời.
Quạ bỏ bê công việc làm ăn.

Nhiều đứa trẻ đến tuổi đi học cũng không được đến trường. Thời điểm đó, tỷ lệ hộ nghèo trong bản lên tới 98%. Chấm phong này có nhận thức được là chấm phong này cái tiền về chế độ chính sách xã hội còn này là tập bao, đặc biệt là về chính sách tôn giáo mà nó tao tu mà cái tiền bối cái tiền.
Tuyên truyền Trước những diễn biến phức tạp về tình hình an ninh chính trị, về công tác tôn giáo ở Pù Ngùa.
Cấp ủy chính quyền địa phương đã phối hợp với các lực lượng chức năng triển khai nhiều biện pháp để tuyên truyền vận động.
Đấu tranh ngăn chặn các hành vi vi phạm pháp luật tại địa bàn.
Chi bộ và ban quản lý bản phối hợp với bộ đội biên phòng đến từng hộ dân, gặp gỡ từng đối tượng, kiên trì vận động và thuyết phục.
Giúp bà con phân biệt rõ giữa tự do.
Tín ngưỡng tôn giáo và hoạt động truyền đạo trái phép.
Không chỉ đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng đối tượng, các cán bộ của bản còn tuyên truyền trên hệ thống loa truyền thanh.
Kết hợp tuyên truyền trong các cuộc họp của thôn bản.
Khỏi cái tia lịch từ ha tia chỉ chữ tia chiến tranh là cái tia nó chữ cũng chỉ chữ chia lịch từ hoàn trình là cũng chỉ ô lý cha họ giờ lịch từ họ chiến tranh là cũng chỉ ô cha ta cho họ hai cái tia họ tông trình chữ là hai cái tia họ 我这里拿出这个债，我来还个点不灵对我的家了有我的好，还是早还点我来到了我用我家，好木草都拿出这个债。 Kế của cổng chữ của nhau cho họ lúc ra cũng mua li gián tu đàn tê bé cho nên qua họ lử nhau cho họ xá nó bé cho qua mua họ lử thì mua vận động do ít khó giá chấp lại cho bé vì cho khó thì ít khó của cái chạy cổng chữ nó mà do nhua chấp lại của bé mua họ lử thì khi họ tao cho nè cho chỉ thế trồng lon cho bé họ mua hai cho cái chạy của cổng chữ thế hai cho của cho trên hình cổng chữ thì有屋里家庭里找给家那吃，这就那老铁包做贴，就那老铁我到用这里做给家那吃。 Đói nghèo lạc hậu là mảnh đất cho kẻ xấu lợi dụng gieo rắc điều xấu. Chúng.
Được cán bộ khuyến nông hướng dẫn kỹ thuật.
Chị Chía đã đầu tư phát triển sản xuất, chăn nuôi gia súc gia cầm.
Mỗi năm cũng mang lại cho gia đình chị cả dăm chục triệu đồng.
Vụ mùa năm nay, nhà Thao Văn Cụa cũng vừa thu được cả tấn lúa nương.
Lại vừa xuất chuồng cả dăm con gia súc.
Nên có điều kiện sắm sanh các tiện nghi cho gia đình.
Như xe máy, tủ lạnh và các phương tiện nghe nhìn.
Các con anh cũng được chăm lo để đến trường học cái chữ.
Mỗi khi đau ốm, gia đình của và bà con trong bản đã biết ra trạm y tế.
Hoặc nhờ các bác sĩ quân y của bộ đội biên phòng khám chữa bệnh.
Chứ không tin lời thầy mo, thầy cúng nữa. Thầu thì mua mua mó thì phải ổn định dành đâu thì nó.